Từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 9, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 39 do đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10, nguyên Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn.
Ông Son và ông Tuấn đã bị khởi tố bắt tạm giam trong vụ án hình sự Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Tổng công ty Nghe nhìn Toàn cầu AVG.